Cuộc thi ảnh Contrast 2020 công bố kết quả những bức ảnh đoạt giải.
Các tác giả Việt Nam đã giành được giải thưởng ở các hạng mục du lịch, đời sống và chim muông.
Cuộc thi này được tổ chức bao gồm 12 hạng mục khác nhau với sự tham gia của 4.900 tác phẩm.
Của các tác giả đến từ 47 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Giải vàng đầu tiên của tác giả Việt Nam thuộc về tác giả Vũ Duy Thông với tác phẩm Tình Mẹ.
Nằm trong hạng mục ảnh chim muông.
Tác phẩm đạt giải vàng thứ hai nằm ở mục ảnh đời sống của Vũ Duy Thông có tên Bến Cuối.
Nhiếp ảnh gia Dương Văn Nhi là tác giả Việt đoạt giải bạc ở hạng mục tương phản với tác phẩm Nhỏ và Lớn.
Ngoài ra, các nhiếp ảnh gia Việt Nam còn giành 14 giải danh dự ở các mục ảnh khác.
Các bức ảnh đoạt giải được chọn trưng bày vào tháng 6 tại Bosnia và Herzegovina.